Do ảnh hưởng của sự thay đổi dòng chảy sông Thao tại địa bàn khu 4 xã Động Lâm, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Đã xảy ra sạt lở bờ sông, sạt tường rào của nhiều hộ dân và công trình của khu dân cư.
Khu 4 xã Động Lâm có 147 hộ dân với gần 500 nhân khẩu, nằm trải dài dọc ven sông Thao với chiều dài gần 1 km.
Do vị trí khu dân cư nằm trên đoạn sông đổi dòng, mỗi đợt nước sông dâng cao, dòng chảy xiết nên tình trạng sạt lở thường xuyên diễn ra.
Đặc biệt vào tối ngày 21 tháng 10, nước sông dâng khiến bờ sông bị sạt lở đoạn dài 20 mét dọc theo bờ sông.
Khiến hộ gia đình ông Đỗ Đức Thao bị sạt lở mất 80 m hai diện tích đất trồng cây lâu năm.
Đồng thời gây nguy cơ sạt lở tới công trình chùa Tích Lâm khi điểm sạt lở cách móng nhà chùa 1 mét.
Đến thời điểm này, tình trạng sạt lở diễn biến phức tạp, chính quyền và người dân địa phương đã có những biện pháp khắc phục tạm thời.
Tuy nhiên, để bảo đảm ổn định cuộc sống của người dân nơi đây, các cấp các ngành trong tỉnh Phú Thọ và huyện Hạ Hòa.
Cần có phương án xử lý tình trạng trên một cách triệt để.